Trong 2 ngày qua, tại Yên Bái có mưa to và rông gây nhiều thiệt hại cho các địa phương trong tỉnh.
Trước tình hình đó, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương chủ động phát huy phương châm 4 tại chỗ.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả mưa lũ.
Do mưa to kéo dài, tàu ly nằm sau nhà bị sạt, làm ngôi nhà xây cấp 4 của gia đình anh Nguyễn Văn Phương.
Ở bản Bến, xã Việt Hồng, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái bị sập đổ.
Làm vợ và con nhỏ của anh bị đất đá vùi lấp.
Nhận được thông báo, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn xã Việt Hồng.
Đã huy động lực lượng đến ứng cứu kịp thời.
nhận được thông báo ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn xã việt hồng
Tám nhà bị hư hỏng do sạt lở ta luy, di rời khẩn cấp người và tài sản ở 30 nhà.
Thành phố Yên Bái cũng bị ngập úng cục bộ tại nhiều nơi và có 5 điểm sạt lở tại các phường Yên Ninh, hai xã Tuy Lộc và Âu Lâu.
Vợ chồng tôi thấy mưa quá to thì khi lúc đó thì tôi gọi vợ tôi dậy thì hai vợ chồng tôi dậy.
Thì khênh máy giặt ra thì chưa kịp khênh thì bắt đầu đất ập xuống luôn và vùi luôn cả vợ tôi và cả tôi luôn.
Nhưng mà khi tôi nghe thấy vợ tôi kêu cứu thì tôi cố lắc cái máy giặt để tôi rút chân ra.
Thì trèo lên thì vợ tôi chả thấy ở đâu nữa, chìm luôn trong ấy rồi.
Đối với diện tích nông nghiệp, mưa lớn cũng làm 530 hecta lúa và trên 5 hecta rau màu bị ngập úng.
Hectare ao hồ nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại, 224 con gia súc, gia cầm bị chết.
Tại quốc lộ 37, đường tỉnh lộ 172, 166, 170, 171 xuất hiện 45 điểm sụt lún, 5 ngầm tràn bị tắc.
Riêng tại km 8,5 quốc lộ 37 đoạn qua xã Âu Lâu.
Thành phố Yên Bái có một điểm sạt ta lui khiến quốc lộ 37 bị chia cắt.
Hiện lực lượng cứu hộ đang tiến hành hót dọn đất đá, ước tính thiệt hại do mưa lũ gây ra khoảng 3 tỷ đồng.
Một là chỉ đạo các cái ban phòng chống bão lũ của xã.
Thì triển khai các lực lượng tại chỗ, vật lực tại chỗ để di rời tài sản, người tài sản ra khỏi cái khu vực nguy hiểm.
Cái thứ hai là hướng cho bà con cách để chỗ ăn chỗ ở ổn định.
Huy động các lực lượng để di rời khẩn cấp ra khỏi cái khu vực nguy hiểm. Thế và cũng đã trao đổi với các cái đơn vị quản lý đường, các công trình thủy lợi là sẽ khắc phục ngay lập tức để đảm.
Các địa phương hiện đang chỉ đạo xã, phường, thị trấn khẩn trương kiểm tra, thống kê thiệt hại.
Đồng thời thăm hỏi, động viên, huy động lực lượng tại chỗ khắc phục hậu quả.
Đảm bảo giao thông, ổn định đời sống cho nhân dân.
Đồng thời tiếp tục theo dõi diễn biến của mưa lũ để chủ động phòng tránh.
Đồng thời thống kê tổng hợp tình hình thiệt hại do mưa lũ.